Do nhân viên không chịu uống bia cùng khách, đối tượng Huỳnh Minh Hùng quản lý quán karaoke đã đánh đập.
Rồi chỉ đạo đồng bọn bán cô gái với giá 20 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bốn đối tượng về hành vi mua bán người.
Từ tháng 2 năm 2023, Huỳnh Minh Hùng làm quản lý quán karaoke 30.
Ở đường Lý Thường Kiệt, thành phố Thắng Lợi, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia bấm bài cho khách hát.
Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Mai Gia Bảo cũng làm nghề chăn dắt tiếp viên nữ.
Phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Crong Năng.
Tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phàn nàn với Hùng về việc một nữ tiếp viên không chịu uống bia cùng khách.
Nên Hùng đã đánh cô gái này rồi bán cho Mai Gia Bảo với giá 20 triệu đồng.
Sau đó Bảo đã rủ Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái.
Khám xét nhà của các đối tượng, công an thu giữ một khẩu súng của Khiên.
Do nợ nần không có tiền tiêu xài, hai đối tượng là Dương Văn Tiến chú tại tỉnh Hà Nam và Phạm Quang Huy.
Chú tỉnh Vĩnh Phúc đã truy cập vào hội những người vỡ nợ muốn làm liều trên ứng dụng Facebook.
Kết bạn làm quen rồi rủ nhau thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 7 tháng 4, tại cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại ở xã Thanh Vân, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lợi dụng sơ hở của chủ cửa hàng.
Hai đối tượng Tiến và Huy đã cướp hai chiếc điện thoại di động trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Được biết, qua kết quả xác minh ban đầu, công an huyện Tam Dương xác định trước khi gây án.
Hai đối tượng này đã từng đến hai cửa hàng mua bán điện thoại khác tại địa bàn thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương.
Cũng với mục đích là tìm cơ hội để gây án nhưng không thành công.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật nêu trên.
Tiến và Huy còn gây ra một vụ cướp giật điện thoại khác trên địa bàn thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Trong hai đêm cuối tuần là 12 và 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Công an thành phố Hà Nội triển khai các tổ công tác 141 hóa trang tuần tra.
Qua đó phát hiện 9 vụ việc, 10 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bình kim loại nghi chứa khí N2O, 4 xe mô tô nghi xe tăng vật.
Hai giấy phép lái xe và một biển kiểm soát nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Ngoài ra, các tổ 141 đã xử lý 68 phương tiện, 84 đối tượng có hành vi nẹt pô, độ pô.
Rú ga điều khiển xe máy không biển kiểm soát, bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Qua công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng 141, nhiều trường hợp bị xử lý có tuổi đời còn rất trẻ.
Chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện phân khối lớn, có hành vi phóng tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt pô.
Có dấu hiệu gây dối trật tự công cộng.
Ngoài việc lập biên bản vi phạm, lực lượng chức năng sẽ gửi thông báo về gia đình.
Và mời phụ huynh các em lên cơ quan công an để tiến hành xử phạt đối với người giao xe cho các em sử dụng.
Cho đến sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cơ sở.
Dân phòng khu công nghiệp V ship đã dập tắt kịp thời vụ cháy xảy ra tại khu vực chứa giấy phế liệu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất bao bì Hợp Nhất, không để cháy lan cháy lớn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, còn thiệt hại về tài sản thì đang được thống kê.
Trước đó vào khoảng 21 h 15 phút ngày 13 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương nhận được thông tin.
Về một vụ cháy xảy ra tại khu vực chứa giấy phế liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất bao bì Hợp Nhất.
Tại khu phố Trung, phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, diện tích khu vực chứa giấy phế liệu bị ảnh hưởng khoảng 500 m.
trong đó diện tích cháy khoảng 300 m hai.
Kết cấu của khu vực này bao gồm tường gạch, khung thép và mái tôn, sản xuất bao bì giấy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương đã huy động 9 xe chuyên dùng.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để hỗ trợ công tác chữa cháy.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy vẫn chưa được xác định rõ.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng nghìn du khách đã hành hương về khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn, tri ân các vua hùng và các tiền nhân.
Có công dựng nước và giữ nước.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển lên đền Hùng, nhiều người dân đã bị ngất xỉu.
Đã được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ kịp thời cấp cứu.
Vào sáng ngày 13 tháng 4, trong quá trình di chuyển từ đền Thượng xuống đền Giếng.
Chị Nguyễn Thị Thúy, chú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội không may bị hạ đường huyết, hạ huyết áp dẫn đến khó thở.
Ngay khi phát hiện, lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tại đền Hạ đã phối hợp với người nhà chị Thúy tiến hành sơ cứu.
Sử dụng cáng đưa chị Thúy về lán của lực lượng công an để chăm sóc.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, sức khỏe của chị Thúy đã dần ổn định.
Lực lượng công an đã bàn giao cho lực lượng y tế để tiếp tục chăm sóc.
Do sơ cứu được kịp thời, sức khỏe của chị Thúy đã hoàn toàn bình phục.
Ngoài trường hợp của chị Thúy, cũng trong sáng ngày 13 tháng 4, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đền Hạ.
Cũng phát hiện ông Võ Văn Thống ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, trên đường từ cổng chính lên đền Hạ không may bị ngất.
Lực lượng công an chốt Đền Hạ đã kịp thời sơ cứu.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, sức khỏe của ông Thống đã ổn định trở lại, cùng người thân trở về gia đình.
Hành động cấp cứu người bị nạn của lực lượng công an đã để lại những ấn tượng tình cảm tốt đẹp trong mỗi người du khách.
Khi về đền Hùng tham gia các hoạt động lễ hội.
Qua đó thêm một lần nữa khẳng định phương châm hành động của lực lượng công an, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Một đường dây vận chuyển trái phép 184 bánh heroin vừa được Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá thành công.
Lực lượng công an tạm giữ ba người có liên quan, trong đó có hai người nước ngoài lưu trú trái phép tại quận 1.
Hai đối tượng này đã móc nối với đối tượng tại Việt Nam để hoạt động vận chuyển ma túy từ tp Hcm đi Đài Loan, Trung Quốc.
Ngoài 184 bánh heroin được đóng gói trong các vali, công an còn phát hiện một số máy móc phương tiện nghi vấn dùng để gia công chia nhỏ.
Đóng gói ma túy được cất giấu trong ngăn bếp.
Tại cơ quan điều tra, hai người nước ngoài thừa nhận nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu đường bộ tại An Giang vào ngày 15 tháng 3.
Rồi đến tp hcm.
Để nhận 184 bánh heroin từ một đối tượng ở Bà Rịa Vũng Tàu. Các đối tượng sử dụng máy xay, máy ép nhằm nghiền nát ma túy thành bột.
Rồi đổ vào các vỏ pin nén, hàn nắp ở hai đầu để ngụy trang, sau đó đưa về Đài Loan, Trung Quốc tiêu thụ.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ 3 đối tượng, đồng thời tiếp tục phối hợp với Bộ Công an và Công an các tỉnh thành phố.
Truy xét mở rộng, bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Bất ngờ đột kích vào một phòng trọ ở khu phố 5 phường Tân Hiệp, công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 4 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Khắc Huy 38 tuổi, Lưu Văn Sơn 34 tuổi, cả hai đều trú tại thành phố Biên Hòa, Trần Văn Dũng 34 tuổi quê ở tỉnh Hưng Yên.
Và Nguyễn Thanh Phong, 25 tuổi, quê tỉnh Bình Định.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam cho biết đã phối hợp xác minh điều tra làm rõ.
Nhóm 18 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng, có biểu hiện gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 12 tháng 4, ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc có nhiều thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí.
Không đội mũ bảo hiểm, đi xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên một số tuyến đường.
Thuộc địa bàn huyện Bình Lục gây mất an ninh trật tự, lực lượng công an đã tập trung lực lượng phương tiện.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra, xử lý nhóm thanh thiếu niên có hành vi vi phạm pháp luật trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 2 giờ, lực lượng công an đã tiến hành xác minh điều tra làm rõ.
Triệu tập làm việc 18 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi ở trên địa bàn huyện Bình Lục.
Và thu giữ 10 xe mô tô, 4 dao kiếm tuyếp sắt. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Vâng, trước tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển mô tô xe máy lạng lách đánh võng.
Người lái xe sau khi uống rượu bia còn có diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông và mất trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp với lực lượng nghiệp vụ, công an các địa phương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp quyết liệt, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thanh thiếu niên sử dụng mô tô xe máy phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, thậm chí tăng ga, nẹt bô, vượt chốt cảnh sát giao thông.
Không quá khó để bắt gặp những hình ảnh này trên nhiều tuyến đường hiện nay.
Không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân cá nhân người vi phạm mà còn ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của nhiều người xung quanh.
Quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, tăng cường hiệu quả giáo dục răn đe.
Trong vòng 2 giờ đồng hồ, tổ công tác phương án 12 do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Công an thành phố Cẩm Phả và các lực lượng nghiệp vụ.
Gần chục trường hợp vi phạm đã được ngăn chặn bắt giữ.
Qua kiểm tra, hầu hết nhiều trường hợp còn chưa đủ 16 tuổi.
Cùng với lập biên bản xử lý hành chính, lực lượng chức năng cũng xem xét củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định. Ngoài xử lý tại một điểm ra thì chúng tôi còn tăng cường lĩnh vực là xe mô tô kết hợp cả hóa trang để xử lý các cái thành phần.
Thanh thiếu niên lạng lách đánh võng và có cái biểu hiện là nẹt bô và không chấp hành cái hiệu lệnh và thông chốt. Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp mà phụ huynh giao xe cho các cháu khi chưa đủ tuổi, đặc biệt là những hành vi mà giao xe mà khi gây tai nạn giao thông, căn cứ vào cái tình hình thực tế có thể truy tố đối với những người mà giao phương tiện cho các cháu chưa đủ tuổi, chưa đủ điều kiện.
Cùng với việc đấu tranh phòng chống hiệu quả với các loại tội phạm, các trường hợp thanh thiếu niên càn quấy gây mất trật tự trên các tuyến giao thông.
Các tổ phương án 12 cũng triển khai hiệu quả các biện pháp ngăn chặn lái xe vi phạm luật giao thông, nhất là những trường hợp cố tình lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Quý 1 năm nay, công an toàn tỉnh đã xử lý gần 3.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm.
Tỷ lệ gần 20% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Tình trạng mà người điều khiển phương tiện mà có sử dụng cồn thì về cơ bản tôi thấy giảm, đặc biệt là trên cái người điều khiển ô tô thì qua kiểm tra rất là nhiều các trường hợp thì gần như phát hiện rất ít.
Thế tuy nhiên người điều khiển phương tiện là xe máy, mô tô thì vẫn còn vi phạm và chúng tôi vẫn với tinh thần là kiên quyết sẽ huy động tối đa lực lượng và phối hợp với lại các lực lượng khác như phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát ma túy và phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Rồi lực lượng cảnh sát cơ động và phối hợp với công an các địa phương để thành lập các cái tổ công tác kiểm tra khép kín hai chiều để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý vi phạm giao thông, đặc biệt là các hành vi thanh thiếu niên tụ tập chạy xe lạng lách, giao xe cho người chưa đủ tuổi, chưa đủ điều kiện, vi phạm nồng độ cồn.
Đội kiểm tra điều lệnh công an tỉnh cũng sẽ tăng cường kiểm tra việc thực hiện kế hoạch công tác, tư thế, lễ.
Tiết tác phong, tinh thần trách nhiệm, thái độ làm việc, tiếp xúc với nhân dân trong quá trình làm nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời cơ quan công an sẽ thu thập tài liệu xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng quyền giám sát, cản trở cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đã triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực tổ 10 khóm Phó Quế, phường Mỹ Long, có liên quan đến 22 đối tượng.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 13 tháng 4, trong lúc hàng chục đối tượng đang tụ tập sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống thuộc phường Mỹ Long, tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên đã bất ngờ ập vào bắt giữ 22 đối tượng liên quan.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động đánh bạc là 20 điện thoại di động, 15 xe mô tô và trên 60 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này tuy mới hình thành nhưng đã thu hút nhiều con bạc trong và ngoài địa phương đến tham gia, làm mất an ninh trật tự, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện vụ việc đang được lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Long Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiến hành bắt tạm giam đối với Phạm Văn Hiếu, trú tại phường Thuận Hòa, tp Huế, có hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 4, Hiếu đã đột nhập vào nhà người phụ nữ qua ống thông gió.
Phát hiện trong nhà có kết sắt cắm sẵn chìa khóa, Hiếu đã mở ra lấy trộm số tiền là 253 triệu 500 ngàn đồng và nhanh chóng tẩu thoát.
Số tiền lấy trộm được Hiếu mang đến ngân hàng gửi 200 triệu đồng và số còn lại dùng để tiêu xài.
Chỉ sau 3 giờ truy xét, công an tp Huế đã nhanh chóng phá được án và trao trả lại tài sản cho bị hại. Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xuất

Lớn và những nguy cơ xung quanh khi tham gia đồng Pi. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm kỹ thuật cao Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa mời Bùi Văn Tài đang có cơ sở tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi làm việc xung quanh nội dung về tiền ảo Pi Network.
Bùi Văn Tài đang vận hành và quản lý 360 máy tính, mỗi một máy tính tương ứng với một tài khoản của một người tham gia.
Tài có trách nhiệm quản lý, vận hành và đào pi cho những thành viên tham gia nhóm này.
Tài thường xuyên lan tỏa hoạt động tiền ảo Pi Network này trên các mạng xã hội như Facebook.
Nó không đúng sự thật là em đăng trên mạng xã hội có chữ văn phòng bi để làm cho mọi người hiểu nhầm rằng là nơi đây là văn phòng đại diện thương mại hợp pháp tại tỉnh Quảng Ngãi cũng như là đất nước Việt Nam.
Và cái hành vi đó là hành vi sai và em đã ký biên bản cũng như là xóa cái bài viết ngay lập tức.
Trước những hoạt động rầm rộ trong thời gian qua, phản hồi công văn của Công an tỉnh Quảng Ngãi, công ty luật trách nhiệm hữu hạn TNG tại Hà Nội.
Được công ty Pi Network tại Iceland ủy quyền cho công ty này bảo vệ thương hiệu Pi Network trên lãnh thổ Việt Nam.
Khẳng định P Network không có hiện diện thương mại và không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân nào để hoạt động nhân danh P Network tại tỉnh Quảng Ngãi hay trên lãnh thổ Việt Nam.
Do đó, bất kỳ hành vi nào nhân danh Pi Network trong quá khứ hiện tại được thực hiện bởi bất kỳ cá nhân tổ chức nào tại Việt Nam đều là giả mạo.
Người dân, bà con khi dùng cái này.
Phải cẩn thận. Đối với việc thanh toán trong nước là vi phạm pháp luật. Đối với nước ngoài thì nếu như ta mua để thanh toán nước ngoài thì Việt Nam không, tại nhà nước chúng ta không kiểm soát được.
Pi Network không công khai mã nguồn như các loại tiền ảo khác, vì vậy rất khó để tìm được các thông tin về thuật toán sinh các đồng Pi, lộ trình phát triển cụ thể của Pi.
Khi các thông tin không minh bạch thì hoạt động của hệ thống phụ thuộc hoàn toàn vào những người đang điều hành.
Nó, người dùng cần phải thực hiện quá trình xác thực người dùng, cung cấp các thông tin cá nhân, trong đó có cả căn cước công dân, chứng minh nhân dân, hộ chiếu. Thì khi người tham gia cung cấp các cái thông tin dữ liệu đó và hàng ngày lên máy để điểm danh, trong vòng 24 tiếng đồng hồ thì anh phải lên một lần để anh điểm danh. Thì khi anh có các hoạt động như vậy thì vô hình dung.
Anh tự ý anh chuyển không cái dữ liệu cá nhân của cá nhân anh cho bên thứ ba, từ vì toàn bộ máy chủ hiện nay đặt nước ngoài. Do đó mà chúng ta không biết được người ta sẽ sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích gì, kể cả là sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích vi phạm pháp luật trên môi trường mạng.
Cần phải nhấn mạnh là đến thời điểm hiện tại, đồng Pi vẫn vô giá trị. Tất cả những gì người dùng có được chỉ là những số lượng đồng Pi hiện trên màn hình điện thoại.
Hơn nữa, theo quy định, việc giao dịch hàng hóa bằng tiền ảo là vi phạm pháp luật Việt Nam.
Do đó người tham gia, tất cả bên.
Bán và bên mua có thể đối mặt với rủi ro pháp lý và mức độ lộ lọt thông tin cá nhân và nguy cơ bị lợi dụng là rất lớn.
Vì vậy, cá nhân tổ chức cần cảnh giác trước khi tham gia vào các hoạt động đầu tư huy động vốn và giao dịch mua bán tiền ảo Pi.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa phối hợp cùng Công an phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bắt giữ đối tượng Ngô Văn Bảy sinh năm 1982, quê ở tỉnh Bình Phước.
Đối tượng có lệnh truy nã.
Đặc biệt của Công an tỉnh Bình Dương.
Ngô Văn Bảy là giám đốc một công ty có trụ sở đặt tại phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Bảy còn đứng tên đại diện pháp luật của hai công ty trách nhiệm hiệu hạn ở tp hcm và tỉnh Bình Phước.
Tháng 9 năm 2016, Bảy có ký hợp đồng góp vốn làm ăn kinh tế với một người đàn ông.
Sau đó ông này đã nhiều lần chuyển với số tiền hơn 10 tỷ cho Bảy để đầu tư xây dựng nhà máy, mua trang thiết bị.
Ngoài ra, tháng 7 năm 2017, Ngô Văn Bảy còn nhận 1 tỷ đồng từ một người khác để mua xe ô tô.
Tuy nhiên, sau khi nhận số tiền hơn 11 tỷ đồng, Bảy không thực hiện thỏa thuận theo hợp đồng mà cắt đứt liên lạc với các đối tác rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi điều tra và xác minh theo đơn tố giác của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và phát lệnh truy nã đối với Ngô Văn Bảy về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.